Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An cho biết, cơ quan này vừa bắt giam Vương Khả Thông, 42 tuổi, trú khối 11 phường Lê Lợi, thành phố Vinh để điều tra về hành vi thuê côn đồ bảo kê cho một số xe khách trên địa bàn Nghệ An. Từ giữa tháng 1 năm 2015, hơn 100 nhà xe chạy tuyến thành phố Vinh về các huyện trong tỉnh Nghệ An phản ánh tình trạng tại mỗi điểm.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé